Tại Hải Dương. Trong phần tin quốc tế, Mỹ và Iran khó có thể đạt được thỏa thuận.
Chính phủ Venezuela tiếp tục lên tiếng tố cáo một vụ vi phạm không phận mới của Mỹ.
Thưa quý vị, mục tiêu của chính phủ điện tử là cung cấp thông tin và dịch vụ công dựa trên nền tảng số tới mọi người, mọi lúc mọi nơi.
Tuy nhiên, số lượng dịch vụ công trực tuyến tỷ lệ thực hiện còn thấp, hiệu quả chưa cao.
Tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 còn khá thấp, địa phương đạt tỷ lệ 15%, còn các bộ ngành đạt gần 29%.
Điều này đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ tại Hội nghị Ủy ban Quốc gia Chính phủ điện tử với Ban chỉ đạo Chính phủ điện tử, Chính quyền điện tử bộ ngành địa phương diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng chỉ rõ, tình trạng xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử trong thời gian vừa qua phát triển theo kiểu trăm hoa đua nở.
Thiếu sự lãnh đạo tập trung nên các bộ ngành địa phương dùng nhiều phần mềm nền tảng cơ sở dữ liệu khác nhau.
Dẫn đến nguy cơ đầu tư trùng lập, lãng phí, không tương thích, thiếu liên thông, không đồng bộ.
An ninh, an toàn mạng tuy được quan tâm nhưng hiện nay còn nhiều vấn đề cần lo. Tinh thần an ninh an toàn mạng làm sao nhà nước phải kiểm soát được, lộ một bí mật nhà nước phải được quán triệt, có cơ quan, có tổ chức chịu trách nhiệm. Chứ không phải nó nói qua cả làng nó cái này không thuộc về ai cả, trách nhiệm không thuộc về ai. Bây giờ vẫn phân công trách nhiệm rất rõ về lộ lọt, bị những tổ chức phản động, cơ hội chính trị nó nắm nó phá, thì cái đấy phải làm rõ trách nhiệm thuộc về cá nhân nào, thuộc về tổ chức nào, chứ không phải là cái đấy nói chung là.
Thủ tướng nhấn mạnh chính phủ điện tử là thực chất để phát triển đất nước, không hình thức trong phát triển chính phủ điện tử.
Mục tiêu của chính phủ điện tử là cung cấp thông tin và dịch vụ công dựa trên nền tảng số tới mọi người, mọi lúc, mọi nơi.

Tổ quốc, làm nhiệm vụ quốc tế vẻ vang. Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đến thăm hỏi và tặng quà anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và hai mẹ Việt Nam anh hùng đang sinh sống tại Tây Ninh.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đã có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tây Ninh.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội đã lắng nghe báo cáo về tình hình kinh tế, xã hội của địa phương, cũng như các vướng mắc còn tồn tại ở địa phương cần tháo gỡ trong thời gian tới.
Hôm nay, Tỉnh ủy Phú Thọ đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị khóa 9 về phương hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2030.
Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình cho rằng Phú Thọ là địa phương có nhiều lợi thế để trở thành trung tâm của khu vực Trung du miền núi Bắc Bộ. Do đó,
Phú Thọ cần tập trung xây dựng tỉnh thành trung tâm logistics với các cơ sở đào tạo có chất lượng, các cơ sở khám chữa bệnh chuyên sâu, trung tâm hành chính công hiện đại, đồng bộ.
Cùng với đó, tỉnh ưu tiên nguồn vốn từ ngân sách và có cơ chế đặc thù cho miền núi, vùng sâu, vùng xa phát triển, có hướng đi phù hợp trong phát triển công nghiệp.
Đồng thời chú trọng thu hút đầu tư, nhất là thu hút công nghiệp công nghệ cao, không bỏ lỡ tiềm năng, thế mạnh của tỉnh để phát triển du lịch.
Cần có sự liên kết giữa các vùng miền để du lịch trở thành nền kinh tế mũi nhọn trong thời gian tới.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Phú Thọ đạt 8,7.
Quy mô tổng sản phẩm quốc nội theo khu vực bình quân đầu người tăng 6,5 lần, đứng thứ hai trên 14 tỉnh vùng Trung du miền núi Bắc Bộ.
Sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Yên.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, phát triển kinh tế tập thể và hợp tác xã.
Báo cáo với Phó Thủ tướng, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết tình hình kinh tế xã hội của tỉnh có bước phát triển khá và ổn định.
Tuy nhiên, dù có thế mạnh về rừng, đất nông nghiệp và chiều dài bờ biển, nhưng kinh tế tập thể, hợp tác xã nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy hải sản của tỉnh còn phát triển chậm.
Toàn tỉnh hiện có 191 hợp tác xã và một liên hiệp hợp tác xã, trong đó 43% hoạt động có hiệu quả và 62 hợp tác xã đã đóng bảo hiểm xã hội cho thành viên.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ghi nhận những nỗ lực của Phú Yên trong phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội và quốc phòng an ninh.
Phó Thủ tướng chỉ đạo tỉnh Phú Yên cần coi trọng hơn về phát triển kinh tế tập thể và phát triển doanh nghiệp để khai thác các lợi thế về rừng, biển.
Theo đó, Phú Yên cần sớm tổng kết 15 năm triển khai nghị quyết số 13 của Bộ Chính trị và Chính phủ về phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Coi trọng phát triển doanh nghiệp gắn kết với kinh tế tập thể và ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp, thủy sản.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, hôm nay tại Hà Nội, Hội Cựu chiến binh thành phố đã tổ chức buổi gặp mặt tọa đàm.
Và tặng quà cho các cựu chiến binh, thương binh tiêu biểu trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của hội và địa phương.
Thông qua những hoạt động thực tiễn trong năm, hội nghị biểu dương các đồng chí cựu chiến binh, thương binh có nhiều cống hiến cho hoạt động của Hội Cựu chiến binh thành phố.
Đặc biệt trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của hội và địa phương.
Hội nghị cũng đề ra nhiệm vụ với yêu cầu nâng cao chất lượng thực hiện nhiệm vụ, tham gia xây dựng, bảo vệ Đảng, chính quyền, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ nhân dân, thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở mới.
Trải qua gần 30 năm xây dựng và phát triển, Hội Cựu chiến binh Hà Nội luôn giữ vững và phát huy vai trò.
Vị thế là một đoàn thể chính trị xã hội tin cậy của cấp ủy chính quyền thành phố.
Xứng đáng là một tổ chức hội có uy tín trong các đoàn thể và nhân dân thủ đô.
Chiều nay tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ubnd tp Hà Nội đã làm rõ thông tin việc xả nước từ Hồ Tây ra sông Tô Lịch có hay không.
Gây ảnh hưởng đến việc thử nghiệm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano của đoàn chuyên gia Nhật Bản.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư Môi trường Nhật Việt được dư luận quan tâm gần đây.
Thông tin tại hội nghị, ông Lê Tự Lực, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định.
Việc xả nước ở Hồ Tây là khách quan theo đúng quy định của thành phố.
Nếu không xả nước Hồ Tây vào ngày 12 tháng 7.
Thì trận mưa lớn ngày 15 tháng 7 sẽ có khả năng gây ngập lụt diện rộng trên địa bàn thành phố.
Tại các buổi làm việc trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đã lưu ý công ty cổ phần đầu tư môi trường Nhật Việt về việc xả hạ mức nước Hồ Tây khi mưa lớn.
Công ty này đã khẳng định việc xả nước không ảnh hưởng đến công tác thử nghiệm.
Trong khi đó trả lời các phóng viên, ông Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc công ty một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết.
Tại buổi làm việc với Sở Xây dựng Hà Nội vào ngày 22 tháng 7 vừa qua.
Công ty cổ phần đầu tư môi trường Nhật Việt đã thừa nhận do thời gian chuẩn bị thử nghiệm ngắn.
Nên công ty này chưa khảo sát kỹ, chưa cập nhật đầy đủ thông tin về điều kiện tự nhiên.
Thời tiết, diễn biến mực nước, lưu tốc trên sông Tô Lịch.
Không tham khảo hướng dẫn vận hành hệ thống thoát nước của dự án thoát nước nhằm cải tạo môi trường Hà Nội.
Tiếp theo chương trình, khẩn trương nghiên cứu làm đường gom dân sinh và cầu vượt sau vụ tai nạn giao thông tại Hải Dương. Phấn đấu đến năm 2025 sẽ có 12 triệu lượt học sinh sinh viên tiếp cận với khởi nghiệp tự tạo việc làm.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào sáng nay trên tuyến quốc lộ 5 khiến 7 người tử vong và hai người khác bị thương.
Sau khi xảy ra tai nạn, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã trực tiếp đến hiện trường.
Để chỉ đạo công tác điều tra và khắc phục sự cố.
Và cũng theo các nhân chứng tại hiện trường thì.
Điểm này thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị tiến hành khảo sát làm đường gom quốc lộ 5.
Đồng thời xem xét lại toàn bộ số đường ngang mở ra quốc lộ.
Những lối mở không cần thiết phải đóng lại.
Những lối có nhiều người và xe cộ đi lại phải làm cầu vượt.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể cũng đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Hải Dương.
Khẩn trương điều tra xác định nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông.
Kiểm tra tình trạng sức khỏe các lái xe khi gây tai nạn như nồng độ cồn, sử dụng ma túy và các chất kích thích.
Cục Đăng kiểm Việt Nam phối hợp với các trung tâm đăng kiểm tiến hành kiểm tra tình trạng bảo đảm an toàn của các phương tiện.
Giấy đăng kiểm, tình trạng phương tiện khi xảy ra tai nạn.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu khẩn trương kiểm tra hiện trạng các đoạn đường giao cắt.
Tình trạng mặt đường, lắp đặt thêm biển báo, thiết bị phản quang, gơ giảm tốc.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng cần nghiên cứu xây dựng đường gom cho các phương tiện thô sơ.
Xem xét lắp đặt các cầu vượt mềm cho người đi bộ.
Trước đó như đã thông tin, trên tuyến quốc lộ 5, đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đã liên tiếp xảy ra ba vụ tai nạn giao thông khiến 7 người thiệt mạng, 2 người bị thương.
Các vụ tai nạn đã khiến quốc lộ 5 ùn tắc kéo dài nhiều km.
Còn tại Tuyên Quang, vào khoảng hơn 13 giờ ngày hôm nay tại km số 46 500 quốc lộ 2.
Đoạn qua địa phận xã Yên Phú, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 8 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 29C 90795 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 29R.
Lưu thông theo hướng Hà Giang Tuyên Quang và xe ô tô chở khách biển kiểm soát 15B 02792.
đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do xe ô tô đầu kéo đã đi lấn phần đường khiến xe ô tô chở khách phải tránh.
Và đâm vào ta luy dương làm cho phần đầu của xe biến dạng hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, hậu quả vụ tai nạn đã khiến 8 người thương vong, trong đó một người tử vong.
Và bốn người khác đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Ba người còn lại được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe ô tô khách đang chở 21 người là cán bộ, giáo viên.
Ở thành phố Hải Phòng đi thiện nguyện tại các huyện Đồng Văn và Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các cơ quan chức năng của tỉnh Tuyên Quang đã có mặt.
Tại hiện trường điều tiết, phân luồng các phương tiện giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, nhiều tháng nay đường Lương Thế Vinh đoạn từ Viện Sốt rét Ký sinh trùng.
Côn trùng Trung ương đến ngã tư Lương Thế Vinh, Tố Hữu, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Mặc dù trời không mưa nhưng lúc nào cũng trong tình trạng ngập úng nước nghiêm trọng.
Tình trạng ngập úng này đã kéo dài từ lâu, không chỉ gây mất vệ sinh, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến việc bảo đảm an toàn giao thông cũng như là cuộc sống của nhiều người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, đây là thực trạng của con đường Lương Thế Vinh ở trong những ngày vừa qua.
Mặc dù những ngày vừa rồi thì thời tiết Hà Nội thì tương đối là nắng nóng oi bức.
Và không hề có mưa. Tuy nhiên thì đường Lương Thế Vinh lại luôn ở trong tình trạng ngập úng như thế này.
Và quý vị có thể quan sát thấy là vỉa hè thì đã mọc rất nhiều rêu xanh.
Gây ra trơn trượt và có thể là gây nguy hiểm đến người đi bộ cũng như là người tham gia giao thông.
Và theo quan sát cảm nhận của phóng viên chúng tôi thì cái nước ở đây thì không phải là nước mưa.
Mà nó có cái mùi bốc lên rất là ôi thối khó chịu.
Tình trạng ngập úng này đã kéo dài từ rất nhiều tháng nay.
Không chỉ gây mất vệ sinh, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Mà còn ảnh hưởng rất lớn đến việc bảo đảm an toàn giao thông.
Cũng như cuộc sống của nhiều người dân xung quanh khu vực này.

Sở dĩ có tình trạng này là do cống thoát nước của đoạn đường bị hỏng.
Khiến nước thải sinh hoạt của khu đô thị xung quanh tràn ra đường.
bốc mùi hôi thối vô cùng khó chịu.
Thậm chí ngay tại cổng Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Lại tồn tại nguy cơ biến thành ổ dịch sốt rét do nước thải ứ đọng.
Chúng tôi dân ở đây rất là bức xúc về cái vấn đề con đường này.
Cho nên là yêu cầu làm sao ấy là cho cái vấn đề tức là cái cơ sở sở tại ở địa phương.
Ở những cái phường này làm sao để sửa chữa kịp thời cho dân người ta đi.
Cái tai nạn nó giảm thì giảm đi, các em học sinh chuẩn bị khai trường nó cũng đỡ khổ đi.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm cho biết.
Sẽ cố gắng triển khai xử lý khơi thông cống rãnh.
Duy tu sửa chữa lại đường ống trước ngày 10 tháng 8.
Tuy nhiên, việc để cho hệ thống thoát nước hư hỏng, nước thải dồn ứ hàng năm trời như vậy.
Cho thấy sự tác trách của các đơn vị được thành phố giao nhiệm vụ thoát nước của thủ đô.
Thưa quý vị, khi mà chúng ta tham gia giao thông thì không hiếm những lần ta thấy những biển số xe của nước Lào.
Có một thực tế là các xe mang biển số Lào tham gia giao thông gây tai nạn ngày càng gia tăng cùng với nhiều vi phạm khác.
Nhiều bất cập đã xảy ra trong quá trình xử lý các phương tiện này.
Có không ít phương tiện hoạt động không đúng hành.
nhiều bất cập đã xảy ra trong quá trình lịch trình giữa hai điểm đã đăng ký trong lãnh thổ việt nam
Trong khi đó thì việc kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn.
Vì các quy định về quản lý vận tải liên vận quốc tế chưa rõ ràng và cụ thể.
Và chưa có tiền lệ xử lý trục xuất của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế này trên địa bàn một số tỉnh miền Trung.
Xe ô tô mang biển kiểm soát Lào xuất hiện ở khắp nơi.
Cùng với đó là tỷ lệ vi phạm trật tự an toàn giao thông của các phương tiện này ngày càng tăng.
Nhiều phương tiện còn hoạt động không đúng hành trình đã đăng ký trong lãnh thổ Việt Nam.
Lưu thông trên lãnh thổ Việt Nam ấy, thì cái tình trạng phương tiện chở quá tải ấy, mà về phía các cái trạm kiểm tra tải trọng xe rồi lực lượng chức năng là không có cái căn cứ cơ sở để xử lý cái tình trạng là xe vi phạm quá tải trọng. Lực lượng chức năng cho biết, các lỗi phổ biến của xe mang biển số Lào là không có giấy tờ liên vận quốc tế.
Không có bản dịch sang tiếng Việt hoặc tiếng Anh.
Đặc biệt có không ít trường hợp xe quá niên hạn của Việt Nam đưa sang Lào đục lại số khung, số máy.
đeo biển Lào rồi chạy về Việt Nam hoạt động.
Trong khi đó, việc kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn.
Vì các quy định về quản lý vận tải liên vận quốc tế chưa rõ ràng cụ thể.
Như ở bên Lào, các sở người ta thông báo lại thì như bên Lào thì thời hạn đăng kiểm cho cái xe gần hết niên hạn là một năm một lần.
Trong khi đó ở Việt Nam thì lại là niên hạn xe đối với xe gần hết niên hạn thì lại 3 tháng một lần.
Cho nên nó xảy ra cái tình trạng là sau khi xe gần hết niên hạn như thế.
Mà nó lại mang sang Lào chụp lại số khung số máy thôi.
Chứ không làm lại cái gì xong lại mang quay trở lại về Việt Nam hoạt động.
Chính những vướng mắc trong các quy định hiện hành về quản lý vận tải liên vận quốc tế.
Đang gây khó khăn cho các cơ quan chức năng trong việc xử lý vi phạm.
Để giải quyết tình trạng này, cơ quan chức năng hai nước cần có sự phối hợp đồng bộ.
Để nghiên cứu tháo gỡ những bất cập còn tồn tại.
Sáng nay tại Đà Nẵng đã khai mạc hội nghị quan chức cao cấp lần thứ 14 nhóm công tác của tiến trình Bali.
Về phòng chống đưa người di cư trái phép, mua bán người và tội phạm xuyên quốc gia do Việt Nam đăng cai tổ chức.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Tô Anh Dũng khẳng định quyết tâm của chính phủ Việt Nam.
Trong việc quản lý di cư.
Việt Nam lấy phòng ngừa làm yếu tố nền tảng và coi thúc đẩy di cư hợp pháp là biện pháp hữu hiệu nhất.
Để ngăn chặn di cư trái phép.
Trong đó, đẩy mạnh quan hệ hợp tác quốc tế thông qua việc tham gia tích cực vào tiến trình khu vực và thế giới.
Tạo sức mạnh toàn diện đẩy lùi nạn buôn bán người.
Hội nghị là sự kiện có ý nghĩa đối với Việt Nam trong hơn 17 năm là thành viên tích cực và có trách nhiệm của tiến trình Bali.
Đồng thời đánh dấu bước phát triển mới của tiến trình Bali trong việc tăng cường sự tham gia và vai trò của các nước thành viên.
Đối với các hoạt động của tiến trình.
Qua 4 phiên thảo luận, hội nghị đã trao đổi về các nội dung quan trọng liên quan đến tăng cường kết nối của tiến trình Bali.
Với các cơ chế hợp tác khu vực và toàn cầu, thỏa thuận quốc tế về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự.
Định hướng ưu tiên hợp tác trong tương lai.
Thưa quý vị, việc ban hành và triển khai luật an ninh mạng góp phần bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bảo vệ an ninh quốc gia, xây dựng môi trường an toàn lành mạnh trên không gian mạng là những nội dung chính.
Trong hội nghị phổ biến quán triệt luật an ninh mạng diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tội phạm mạng và những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng ngày càng gia tăng về số vụ.
Đặc biệt là hoạt động lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc qua mạng.
Các thế lực thù địch lợi dụng không gian mạng để tiến hành các hoạt động tuyên truyền.
Chống phá chế độ, kích động biểu tình, bạo loạn, tung thông tin giả, sai sự thật.
Làm ảnh hưởng tới an ninh quốc gia, mất trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, việc triển khai luật an ninh mạng cho các bộ ngành địa phương là việc làm cấp bách hiện nay.
Để triển khai luật an ninh mạng có hiệu quả trong thời gian tới.
Các bộ ngành địa phương cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Nâng cao nhận thức của lãnh đạo các cấp, cán bộ, công nhân viên chức về đảm bảo an ninh mạng.
Bảo vệ chủ quyền, lợi ích, an ninh quốc gia, phòng ngừa thông tin xấu độc.
Chống Đảng, nhà nước trên không gian mạng.
Về phía các tổ chức doanh nghiệp cần chú trọng bảo vệ thông tin dữ liệu của người sử dụng.
Tập trung tuyên truyền, phổ biến quy định pháp luật về an ninh mạng.
Tới các tầng lớp nhân dân, tránh các trường hợp vô tư đăng tải thông tin cá nhân lên mạng xã hội.
Thưa quý vị, vào khoảng 13 giờ chiều nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu vực lò sấy gỗ.
Tại xưởng sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại và dịch vụ Việt Gia.
Số 458 Lê Thánh Tôn, phường Hội Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Theo thông tin ban đầu, khi các công nhân đang chuẩn bị bước vào giờ làm việc.
Thì phát hiện khói bốc lên từ khu vực lò sấy gỗ, ngọn lửa bắt đầu cháy mạnh.
khi bên trong đang có nhiều vật liệu dễ cháy và có nguy cơ cháy lan sang các khu vực khác.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai.
Đã huy động 4 xe chữa cháy cùng 40 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường dập lửa.
Do thời tiết hanh khô và cùng với nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên một lò sấy đã bị thiệt hại nặng sau hỏa hoạn.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn. Chuyển sang một số thông tin đáng.
Chú ý khác, thưa quý vị, thời hạn điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển vào các trường đại học đã bắt đầu từ ngày 22 tháng 7.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong ngày đầu tiên xét tuyển đã có hơn 44.000 thí sinh.
Điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Cụ thể, trong 44.123 thí sinh điều chỉnh nguyện vọng.
Có 34.602 thí sinh điều chỉnh theo phương thức trực tuyến, 9.521 thí sinh điều chỉnh bằng phiếu.
Ngoài ra có 13 thí sinh điều chỉnh khu vực ưu tiên.
Và 12 thí sinh điều chỉnh đối tượng ưu tiên.
Theo lịch tuyển sinh đại học hệ chính quy, tuyển sinh cao đẳng trung cấp.
Nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy năm 2019 do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Thí sinh sẽ được điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển từ ngày 22 tháng 7.
Và kết thúc vào 17 h ngày 29 tháng 7 đối với đội trực tuyến.
Bảy giờ ngày 31 tháng 7 đối với đổi nguyện vọng bằng phiếu.
Thưa quý vị, bảo đảm 100% các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Triển khai hỗ trợ khởi nghiệp cho học sinh sinh viên.
Cũng như phấn đấu 12 triệu lượt học sinh sinh viên các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Được tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức, tinh thần khởi nghiệp và tự tạo việc làm.
Đây là những nội dung quan trọng của đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.
Đến năm 2025 mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mới ban hành.
Đồng thời, dự án nhằm huy động thu hút sự tham gia của các doanh nghiệp.
Các quỹ đầu tư, các nhà đầu tư và các tổ chức cá nhân liên quan trong.
Ngoài nước vào công tác hỗ trợ học sinh, sinh viên khởi nghiệp.
Theo đó, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp sẽ là cơ quan tham mưu giúp Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh.
Và xã hội chỉ đạo thực hiện đề án này.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan để triển khai kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Đề án tập trung vào 5 nhiệm vụ chính bao gồm đẩy mạnh truyền thông, hỗ trợ tập huấn.
Đào tạo, bồi dưỡng kỹ năng khởi nghiệp, tạo môi trường khởi nghiệp trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Hỗ trợ nguồn vốn cho các dự án, ý tưởng khởi nghiệp và hoàn thiện cơ chế chính sách hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.
Ta thống kê là các doanh nghiệp nhỏ và vừa có tới 70% các ông chủ là học từ các cái trường nghề ra. Vì vậy thì chúng tôi có hỏi là tại sao, cái nguyên nhân gì? Đó là các em ngay trong cái quá trình học cái kiến thức về nghề nghiệp trong nhà trường cũng đã được học những cái trang bị những cái kỹ năng về làm chủ, kỹ năng khởi nghiệp. Cần phải có sự vào cuộc hết sức tích cực của các cái doanh nghiệp, của các cái quỹ hỗ trợ khởi nghiệp. Trong cái phối hợp với đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp với Tổng cục Giáo dục của Bộ Lao động.
Chúng tôi cam kết đầu tư và hỗ trợ những cái không gian khởi nghiệp tại hệ thống các trường trên cả nước.
Và một trong những cái nét mới và gần như chúng tôi thấy là đó là không chỉ chúng ta hướng dẫn cho học sinh sinh viên khởi nghiệp.
Mà chúng phải đào tạo cho thầy cô hướng dẫn lại cho các bạn học sinh khởi nghiệp.
Ngoài ra thì những hoạt động ví dụ như là tài trợ.
Hỗ trợ các cuộc thi về khởi nghiệp.
Đề án hỗ trợ khởi nghiệp không chỉ là cơ hội giúp học sinh sinh viên tự tin, chủ động, khởi tạo việc làm sau tốt nghiệp.
Mà còn là cơ hội để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp nâng cao chất lượng.
Đến năm 2025, 100% các trường cao đẳng và 50% trường trung cấp sẽ có tổ chuyên gia tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp.
Ít nhất 50% số trường có quỹ hỗ trợ khởi nghiệp.
Giữa nhà trường và doanh nghiệp phải có một cái sự liên kết.
Cái sự liên kết này phải cụ thể hóa bằng.
Trong cái chương trình đào tạo, tức là có những cái môn học sinh viên phải được học tại doanh nghiệp.
Nhà trường cũng đã chuẩn bị một cái không gian để đầu tư cho sinh viên khởi nghiệp.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp hiện tại đã có sự hợp tác đầu tiên với hai tập đoàn lớn về hỗ trợ khởi nghiệp là Vingroup và Trung Nguyên.
Đây là cơ hội lớn trong đào tạo nguồn nhân lực và thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của thanh niên Việt Nam.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum có 6.000 người khuyết tật.
Trong đó hơn 3.300 người khuyết tật đã được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Theo Nghị định số 136 của Chính phủ, quy định chính sách trợ giúp xã hội, đối tượng bảo trợ xã hội được nhà nước cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Người khuyết tật khi đi khám chữa bệnh được Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 100% theo quy định.
Việc được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí tạo điều kiện thuận lợi cho người khuyết tật tiếp cận với các dịch vụ y tế tốt.
Được chăm sóc sức khỏe tốt hơn và giúp họ vơi bớt đi những khó khăn, vươn lên ổn định đời sống, hòa nhập cộng đồng.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Mỹ và Iran khó có thể đạt được thỏa thuận.
Chính phủ Venezuela tiếp tục lên tiếng tố cáo một vụ vi phạm không phận mới của Mỹ.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố với tình hình hiện nay,
Mỹ và Iran đang ngày càng có ít cơ hội để đàm phán và khó có thể đạt được một thỏa thuận.
Thậm chí còn cảnh báo rằng Washington sẵn sàng.
Cho một tình huống xấu nhất.
Căng thẳng giữa Mỹ và Iran leo thang khi mà chính quyền của ông Trump hồi năm ngoái.
Tuyên bố rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran ký năm 2015.
Và gọi đây là thỏa thuận tệ nhất mọi thời đại và tái áp đặt lệnh trừng phạt với Iran.
Phát biểu trong buổi tiếp Thủ tướng Pakistan tại Nhà Trắng.
Tổng thống Trump đã lên án mạnh mẽ việc Iran bắn rơi chiếc máy bay không người lái của Mỹ.
Và khẳng định tuyên bố của Tehran về việc bắt giữ 17 người bị tình nghi làm gián điệp.
Cho cơ quan tình báo Trung ương Mỹ.
Tôi khó có thể đạt được một thỏa thuận với Iran lúc này bởi họ đang hành xử rất tệ.
Chúng tôi cũng đã sẵn sàng cho tình huống xấu nhất.
Những lời chỉ trích gay gắt được đưa ra sau khi Washington đưa thêm một doanh nghiệp nhập khẩu dầu của Trung Quốc.
Do mua dầu thô của Iran vào danh sách trừng phạt nhằm gây sức ép tối đa với Tehran.
Hiện nay, căng thẳng giữa hai nước đã tiến sát đến lành gian đỏ sau các vụ bắn máy bay không người lái của nhau.
Trong khi các vụ đối đầu và trả đũa giữa Iran và các nước phương Tây vẫn chưa có hồi kết.
Singapore đã bắt giữ 8,8 tấn ngà voi đang trên đường vận chuyển từ Cộng hòa Dân chủ Congo tới Việt Nam.
Đây là số ngà voi kỷ lục mà giới chức quốc đảo từng bắt giữ.
Lô hàng cũng bao gồm cả vẩy tê tê.
Tê tê là một trong những loài động vật bị buôn bán nhiều nhất trên thế giới.
Với thịt được coi là đặc sản tại Việt Nam và Trung Quốc.
Số ngà voi bị bắt giữ xuất phát từ gần 300 con voi châu Phi, có giá trị 12,9 triệu đô la Mỹ.
Lô hàng cũng bao gồm lượng vẩy tê tê lớn thứ ba bị bắt giữ tại Singapore trong năm nay.
Cơ quan hải quan di trú kiểm tra Singapore cho biết các ngà voi và vẩy tê tê sẽ bị hủy.
Để ngăn chặn việc bị đưa trở lại thị trường.
Số ngà voi trên chỉ thấp hơn lô ngà voi 9,1 tấn bị bắt giữ tại Việt Nam hồi tháng 3.
Mà tổ chức điều tra môi trường nói là lớn nhất từng bị phát hiện trên toàn cầu.
Theo các chuyên gia, Singapore được xem là một điểm trung chuyển quan trọng.
Trong nạn buôn bán ngà voi trái phép vì hai lý do.
Một là dễ kết nối với toàn cầu và hai là thị trường nội địa nhỏ.
Chính phủ Venezuela cho biết máy bay do thám của Mỹ lại tiếp tục xâm phạm không phận quốc gia Nam Mỹ này.
Mà không có bất kỳ thông báo nào cho cơ quan kiểm soát không lưu.
Gây nguy hiểm cho các hoạt động hàng không dân sự trong khu vực.
Bộ trưởng Thông tin Venezuela Jorge Rodriguez cho biết chiếc máy bay của Mỹ đã bay vào vùng thông báo bay.
Của sân bay quốc tế Simon Bolivar ở Caracas mà không rõ lý do.
Theo quy định, tất cả các chuyến bay đều bắt buộc phải báo cáo với trạm kiểm soát không lưu của sân bay khi bay vào vùng này.
Chỉ trong 3 tháng mới đây, các máy bay do thám của Mỹ đã 78 lần vi phạm không phận của nước này.
Theo ông Rodriguez, đó không phải là các máy bay chở hàng nhân đạo mà là các chuyến bay do thám.
Cũng cách đây 2 ngày, Venezuela cũng tố cáo một chuyến bay do thám tương tự của Mỹ xâm nhập không phận của nước này.
Trong khi đó, phía Mỹ lại cho rằng máy bay EP 3 của họ đang thực hiện các hoạt động giám sát thường xuyên.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn cho nước Mỹ.
Và các đồng minh ở khu vực.
Hôm nay, Bộ Quốc phòng Nga cho biết hai máy bay tiêm kích F-16 của Hàn Quốc đã tiến lại gần các máy bay của Nga.
Và đe dọa an toàn cho các máy bay Nga.
Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ, chuyến bay theo kế hoạch của hai máy bay Tu-95MS diễn ra ngày 23 tháng 7.
Trên không phận trung lập tại vùng biển Nhật Bản.
Bộ Quốc phòng Nga cho rằng hai máy bay tiêm kích F-16 của Hàn Quốc đã tiến lại gần các máy bay của Nga.
Thực hiện các động tác thiếu chuyên nghiệp, cắt ngang đường bay của hai máy bay Nga và đe dọa an toàn cho các máy bay Nga.
Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ các phi công Hàn Quốc không liên lạc với các phi công Nga và sau đó đã bắn đạn nhiệt vào các máy bay của Nga.
Trước đó, hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc cũng đưa tin máy bay Nga đã hai lần vi phạm không phận của Hàn Quốc.
Trong khu vực quần đảo Dokdo trên biển của Nhật Bản, cũng là khu vực tranh chấp giữa Seoul và Tokyo.
Không quân Hàn Quốc đã điều máy bay chiến đấu xuất kích và bắn cảnh cáo máy bay của Nga.
Khu vực Bắc và Tây Âu sắp phải gánh chịu đợt nắng nóng gay gắt thứ hai trong tuần này.
Đây là những dấu hiệu thời tiết bất thường đã gia tăng trong năm nay.
Theo ghi nhận trong tháng 6 vừa qua đã trở thành tháng nóng nhất trong lịch sử thế giới, đặc biệt là tại châu Âu.
Các cơ quan dự báo khí tượng đều đồng loạt đưa ra cảnh báo.
Nhiệt độ tại nhiều khu vực ở châu Âu có thể tăng lên mức 40 độ C trong 2 ngày giữa tuần.
Cơ quan dự báo khí tượng ở Pháp cho biết dù nền nhiệt sẽ không tăng tới mức 45 đến 46 độ C.
Chính quyền Paris đã phải kích hoạt kế hoạch đối phó cấp độ 3 trên thang 4 cấp độ.
Theo đó sẽ phải mở các phòng lạnh tại những khu vực công cộng.
Triển khai một loạt biện pháp phòng ngừa, đặc biệt là đối với người cao tuổi.
Nhiệt độ được dự báo sẽ tăng lên mức 40 độ C tại khu vực miền Trung và miền Bắc Italia.
Trong khi tại các nước như Bỉ, Hà Lan và Luxembourg, nhiệt độ trong tuần này cũng sẽ đạt hoặc vượt 40 độ C.